Tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020, thảo luận tại tổ về dự án luật đầu tư.
Theo hình thức đối tác công tư, cũng như thảo luận tại hội trường về một số nội dung.
Còn ý kiến khác nhau của dự án Luật lực lượng dự bị động viên.
Buổi sáng, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2020. Sau đó các đại biểu sẽ tiến hành thảo luận tại tổ về dự án luật đầu tư.
Theo hình thức đối tác công tư. Buổi chiều, sau khi nghe Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Của Quốc hội báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Các đại biểu sẽ thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật này.